Vận chuyển lợn về khu cách ly, khu cách ly sẽ được kiểm tra điều kiện vệ sinh thú y bảo đảm đạt yêu cầu. Lợn sau khi đưa vào khu cách ly được cán bộ kiểm dịch kiểm tra lâm sàng, lấy mẫu xét nghiệm và kết quả bảo đảm yêu cầu, lô lợn sống hoàn toàn khỏe mạnh.
Trong khi đồng tiền các nước trong khu vực mất giá khoảng 1 5% so với đồng đô la Mỹ tính từ đầu năm.
Thì các yếu tố vĩ mô thuận lợi như mức dự trữ ngoại hối cao hay lạm phát được kiểm soát và sự điều hành hợp lý của ngân hàng nhà nước đã giúp đồng Việt Nam giữ vững giá trị.
Báo cáo thị trường của chứng khoán MBS cho biết tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng đang tiến sát với mức đầu năm, ổn định nhất khu vực.
Tỷ giá trung tâm hiện đang ở mức 23.239 đồng một đô la Mỹ.
Tỷ giá liên ngân hàng giao dịch ở mức 23.229 đồng một đô la Mỹ.
Tỷ giá trên thị trường tự do là 23.225 đồng một đô la Mỹ.
Trong giai đoạn thế giới hồi phục kinh tế, MBS kỳ vọng tỷ giá sẽ tiếp tục diễn biến thuận lợi trong cả năm nay.
Theo Savills Việt Nam, mặt bằng giá nhà ở Hà Nội đang thấp hơn so với tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của Savills, mặt bằng giá nhà ở Hà Nội đang thấp hơn khoảng 30% so với tại thành phố Hồ Chí Minh.
Báo cáo này cũng cho hay thị trường bất động sản Hà Nội những năm gần đây ghi nhận dấu hiệu tăng trưởng tích cực.
Trên cả phân khúc nhà ở, bán lẻ và văn phòng cho thuê.
Theo khảo sát về hành vi tiêu dùng dưới tác động của covid.
trong sáu tháng tới thực phẩm sẽ là nhóm hàng chiếm tỷ trọng
Thực phẩm sẽ là nhóm hàng chiếm tỷ trọng lớn trong chi tiêu của người Việt.
Nghiên cứu mới đây của Kantar Việt Nam cho thấy.
Chi tiêu cho hàng tiêu dùng nhanh sẽ quay lại mức tăng trưởng một con số sau dịch.
Thực phẩm, sản phẩm chăm sóc sức khỏe, hóa phẩm, chất tẩy rửa và vệ sinh cá nhân.
Nhà cửa vẫn sẽ là ưu tiên hàng đầu.
Trong khi đó, các sản phẩm như may mặc, gia dụng không nằm trong danh mục sản phẩm được ưu tiên.
Thuế nhập khẩu ô tô từ châu Âu sẽ giảm dần hơn 7% một năm theo lộ trình.
Nên cần ít nhất 5 năm để giá xe giảm một cách đáng kể.
Bộ Tài chính vừa công bố dự thảo nghị định về biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt trong EVFTA.
Giai đoạn 2020-2022 với mức giảm từ 14,2% tới 15,6% đối với mặt hàng ô tô.
Tuy vậy, lộ trình giảm thuế dành cho ô tô trong hiệp định này là khá dài.
Mức giảm thuế 15% trong 2 năm đầu sẽ chưa tác động nhiều đến giá xe.
Cần ít nhất 5 năm khi mức thuế giảm nhiều hơn, giá xe mới giảm đáng kể.
Ghi nhận tại các dự án nhà trung cư tái định cư trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy.
Hiện nay, nhiều dự án đang cho thuê tầng 1 trái quy định.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các địa phương phải sử dụng tầng 1 nhà tái định cư đúng mục đích.
Chấn chỉnh tình trạng sử dụng tầng 1 nhà tái định cư sai quy định.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu Sở Tài chính phối hợp với Sở Xây dựng thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Đảm bảo việc quản lý sử dụng nhà sinh hoạt cộng đồng tầng 1, tầng trệt, tòa nhà đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.